Thưa quý vị, một căn nhà tại ngõ 48 Tràng Thi, Hoàn Kiếm, Hà Nội bất ngờ bốc cháy lúc rạng sáng ngày hôm nay 21 tháng 6.
Lực lượng chức năng hỗ trợ đưa 6 người từ tầng thượng xuống nơi an toàn.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an quận Hoàn Kiếm đã điều một xe chỉ huy, hai xe chữa cháy.
Cùng nhiều cán bộ chiến sĩ có mặt tại hiện trường để tham gia công tác chữa cháy.
Trước khi lực lượng chức năng có mặt, hàng xóm xung quanh căn nhà đã phá cửa, dùng bình cứu hỏa dập tắt đám cháy tại tầng 1.
Chỉ ít phút sau, lực lượng chức năng công an quận Hoàn Kiếm đã nhanh chóng có mặt, tiếp cận hiện trường.
Hướng dẫn và đưa 6 người trong gia đình đang mắc kẹt tại tầng 6 xuống nơi an toàn.
Nguyên nhân dẫn đến vụ hỏa hoạn trên là do chập điện áp.